Trong năm 2020, phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Tiếp tục được triển khai mạnh mẽ tại Thanh Hóa.
Thông qua sự kêu gọi của Mặt trận Tổ quốc các cấp, nhiều tổ chức và cá nhân đã chung sức xây dựng.
Hơn 1.200 căn nhà đại đoàn kết tại các huyện, thị xã trên địa bàn tỉnh.
Em Dương Văn Đạt mồ côi cả bố lẫn mẹ từ khi lên năm.
Hơn 10 năm nay, em sống cùng bác ruột.
Gian nhà cũ bố mẹ để lại đã xuống cấp, không thể sửa chữa.
Đối với em, căn nhà đại đoàn kết với diện tích 50 m hai này chính là nguồn động viên to lớn.
Để em vượt lên những khó khăn trong cuộc sống.
Cảm xúc của em trong ngày hôm nay là rất vui mừng.
Bởi vì em được nhận nhà mới, em sẽ học tập rèn luyện và trở thành người có ích trong tương lai.
Từ đầu năm 2020, Quỹ hạt giống Việt Báo Nhân dân đã hỗ trợ kinh phí xây dựng nhà.
Cho ba hộ nghèo tại Thanh Hóa và gia đình của Đạt là một trong số này.
Trong năm 2020, hơn 1.200.
Hộ nghèo trên địa bàn tỉnh đã được cải thiện khó khăn về nhà ở.
Chúng tôi hy vọng trong thời gian tới, với phương châm cách làm một cách công khai.
Dân chủ minh bạch, đặc biệt là đúng đối tượng như tỉnh Thanh Hóa đã triển khai trong nhiều năm qua.
Sẽ tiếp tục nhận được nhiều hơn nữa cái sự quan tâm của các nhà tài trợ, các nhà hảo tâm.
Để chúng tôi có điều kiện để chăm lo tốt hơn cho các đối tượng, các hộ nghèo trên địa bàn toàn tỉnh.
trong mục tiêu giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thanh Hóa sẽ tiếp tục kêu gọi sự chung sức của toàn xã hội.
Phấn đấu xây dựng được 5 ngôi nhà đại đoàn kết cho những gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Để các gia đình từng bước vươn lên, ổn định cuộc sống.